Thưa quý vị, trong những năm gần đây, tội phạm mua bán người tại Việt Nam và trên thế giới diễn ra phức tạp.
Ở nước ta thì số nạn nhân bị mua bán và nghi vấn bị mua bán chủ yếu là phụ nữ và trẻ em, chiếm trên 90.
Thường tập trung ở những vùng nông thôn miền núi, nhất là vùng sâu vùng xa, phần lớn có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Từ thời điểm dịch bệnh Covid có diễn biến phức tạp tại Việt Nam và trên thế giới.
Các đối tượng cũng thay đổi phương thức và thủ đoạn hoạt động.
Chúng lợi dụng triệt để mạng internet để tiếp cận, dụ dỗ các nạn nhân, đặc biệt là các trẻ em gái.
Trước những diễn biến của loại tội phạm này, công tác tuyên truyền phòng ngừa đang cần sự chung tay của toàn xã hội.
Tại Sơn La, thiếu nữ này đã bị chính người thân của gia đình lừa bán cho hai người đàn ông Trung Quốc.
Với giá 6.000 nhân dân tệ, tương đương gần 20 triệu đồng tiền Việt Nam.
Nơi bên kia biên giới, nạn nhân đã bị ép làm vợ bé cho một người đàn ông Trung Quốc.
Em làm ở trên huyện.
Mường La. Bà thím rủ rê em đi làm sang bên Trung Quốc.
Bà ấy không phải là để em sang đi làm mà là bà ấy bán em sang bên Trung Quốc làm vợ với người ta.
Những trẻ em gái đang trong độ tuổi từ 13 đến 16 tuổi chính là những đối tượng mà tội phạm mua bán người nhắm đến.
Thời gian gần đây, các đối tượng chuyển qua hoạt động trên mạng internet.
Thông qua mạng xã hội, các đối tượng làm quen, kết bạn.
Giả bày tỏ tình yêu, để sau đó dụ dỗ nạn nhân bỏ trốn gia đình đi theo sự chỉ dẫn của chúng.
Vụ việc 6 nữ sinh tại Nam Định vừa bị các đối tượng lừa gạt, dụ dỗ để ép làm tiếp viên massage và quán karaoke là vụ việc điển hình cho thủ đoạn này.
Đây là nỗi lo chung của các bậc phụ huynh đang có con gái trong độ tuổi này.
Về góc độ phụ huynh và cũng có con là ở trong cái độ tuổi đó thì bản thân tôi là cũng có những cái vừa việc kiểm soát.
Cộng với cả cái việc khuyên răn và phân tích cho cháu hiểu.
Trong cái quá trình mà mình không ở gần các con thì cũng rất là khó kiểm soát.
Vì vậy là trong cái quá trình mà sử dụng mạng xã hội thì tôi cũng luôn luôn tôi phải cảnh báo các cháu.
Cái hậu quả mà cái việc là mạng xã hội nó mang lại về cái chuyện về là buôn bán người.
Về những cái tin tức xấu, về những tin tức độc hại.
Thời gian qua, lực lượng công an đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng.
Triển khai nhiều đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm mua bán người.
Tâm là tuyến biên giới Việt Nam với Trung Quốc, Lào và Campuchia.
Từ năm 2016 đến năm 2020, lực lượng công an, biên phòng đã điều tra khám phá gần 350 vụ.
Bắt 550 đối tượng có hành vi mua bán người.
Trong giai đoạn này thì Cục Cảnh sát hình sự cũng như là Bộ Công an đã có cái kế hoạch triển khai.
Cao điểm tấn công phòng chống tội phạm mua bán người.
Và bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 và đã được chúng tôi đã chỉ đạo công an các địa phương.
Thí điểm đầu tiên là bắt đầu chỉ đạo trực tiếp.
Từ các đơn vị trọng điểm, ví dụ như các tỉnh biên giới phía Bắc giáp với Trung Quốc.
Và một số các tỉnh trọng điểm khác nữa.
Khi mở cao điểm thì chúng tôi cũng đã có kế hoạch và đã tiến hành chỉ đạo.
Cũng như phối hợp với các đơn vị, các địa phương có liên quan.
Có chung đường biên giới với trên bộ để trao đổi với nước bạn.
Để chúng ta cùng tiến hành các hoạt động nghiệp vụ hai bên.
Cùng tuyên truyền, cùng tổ chức xác định các băng nhóm tội phạm.
Cùng tiến hành trao đổi, cung cấp các thông tin mà có liên quan.
Để cùng triệt phá đấu tranh để xử lý các đường dây tội phạm.
Mà mua bán người ở trong cái đợt cao điểm này.